Hiện nay hàng chục hộ chăn nuôi vịt ở huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đang phải bán tháo đàn vịt và chịu thua lỗ nặng do vịt nuôi mãi không lớn.
Nguyên nhân do trước đó người dân mua giống vịt không rõ nguồn gốc.
Theo nhiều hộ nuôi vịt ở xã Gia Tân Hai, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai, cách đây 2 tháng, qua chào mời của một người lạ về giống vịt mới có nhiều ưu điểm vượt trội.
Trọng lượng đạt cao so với những giống vịt khác nên nhiều hộ dân đã mua 10.000 con vịt giống với giá 22.000 đồng một con để nuôi.
Tuy nhiên, sau hơn 2 tháng nuôi, đến kỳ xuất bán nhưng không đạt trọng lượng, buộc họ phải bán tháo và chịu lỗ nặng.
Ước tính các hộ nuôi vịt mua giống trên về nuôi tại huyện Thống Nhất thiệt hại hàng tỷ đồng.
Theo ngành nông nghiệp địa phương, hiện giá vịt tăng cao từ 40.000 đồng đến 50.000 đồng một kg nên bà con nông dân nhiều huyện tại tỉnh Đồng Nai đang đổ xô tăng đàn.
Tuy nhiên, khi mua vịt giống, bà con cần tìm hiểu kỹ nguồn gốc, tránh mua phải giống vịt kém chất lượng như vừa qua.